Sáng nay ngày 13 tháng 7, tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 46.
Phiên họp diễn ra trong hai ngày 13 và 14 tháng 7. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá việc chuẩn bị các nội dung trình phiên họp.
Đã được các cơ quan chuẩn bị khá tích cực, trong đó có hai nội dung luật đã được các cơ quan hữu quan khẩn trương tiếp thu ý kiến.
Của đại biểu Quốc hội trong thời gian ngắn sau kỳ họp.
Nhấn mạnh phiên họp thứ 46 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội kéo dài 2 ngày, thời gian ngắn nhưng các nội dung rất quan trọng, đòi hỏi giải quyết ngay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghiêm túc, tích cực nghiên cứu tài liệu.
Và cho ý kiến sâu sắc về các nội dung.
Sau phần khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Tại phiên thảo luận cho ý kiến về quỹ hỗ trợ làm việc ngoài nước, đa số các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Việc duy trì quỹ này là cần thiết, tuy nhiên cần bảo đảm tính khách quan trong hội đồng quản lý quỹ, mức chi phí quản lý quỹ.
Mức chi cho các hoạt động hỗ trợ từ quỹ và có cơ chế linh hoạt trong việc tiếp nhận đề nghị.
Cũng như thực hiện việc hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp, cho người lao động, nhất là những người lao động khi gặp rủi ro ở nước ngoài.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đồng ý điều chỉnh hơn 20,6 tỷ đồng dự toán ngân sách nhà nước.
Năm 2020 của trường Cao đẳng Công nghệ Thông tin Hữu nghị Việt Hàn từ Bộ Thông tin và Truyền thông sang Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và nhất trí trình Quốc hội xem xét bổ sung dự toán chi hành chính sự nghiệp năm 2020 nguồn nước ngoài cho kiểm toán nhà nước hơn 6,6 tỷ đồng.